Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với báo cáo của Chính phủ.
Về việc thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm hai nghìn hai mươi.
Theo các đại biểu, công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2019 chưa đạt yêu cầu.
Nguyên nhân là do chưa được quan tâm đúng mức.
Năm 2019, công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí trong từng lĩnh vực thực hiện chưa nghiêm túc.
Sơ sài, không quyết liệt.
Vì vậy, các đại biểu tán thành với các mục tiêu, giải pháp được nêu trong báo cáo của Chính phủ. Thực.
Tiết kiệm chống lãng phí năm 2019, đồng thời đề nghị chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Triển khai quyết liệt các mục tiêu giải pháp đã đề ra.